Thương Việt Nam. Thanh khoản thị trường chứng khoán đang ở những phiên rất tốt khi đạt trung bình 15.000 tỷ đồng trong một tuần trở lại đây.
Tuy nhiên, dòng tiền vào chủ yếu ở các quỹ nhà đầu tư nước ngoài.
Câu hỏi được quan tâm nhất thời điểm này là liệu với dòng vốn mạnh mẽ đổ vào từ khối ngoại.
Nhà đầu tư cá nhân trong nước có sớm quay trở lại thị trường?
Nhận định từ phía chuyên gia cho thấy, tâm lý nhà đầu tư đã có sự cải thiện rõ nét.
Điều này được thể hiện qua nền thanh khoản được duy trì ở mức cao 16,5 nghìn tỷ đồng trên phiên trên HOSE. Dù.
Thị trường trải qua các nhịp biến động trước cung chốt lời ở vùng giá cao.
Khối nhà đầu tư cá nhân cũng đã thu hẹp đáng kể giá trị bán ròng.
Về còn âm 3,1 nghìn tỷ đồng so với mức âm 8,1 nghìn tỷ đồng ở tuần liền trước.
Điều này phần nào phản ánh một bộ phận nhà đầu tư cá nhân đang mạnh dạn hơn trong các giao dịch mua vào ở vùng giá cao.
Chúng ta cũng đã thấy thì vào giai đoạn bắt đầu từ tháng 11 vừa qua.
Khối ngoại đã ồ ạt quay trở lại mua ròng thị trường chứng khoán Việt Nam.
Khi mà thị trường đã quay trở lại một cái mức định giá là tương đối hấp dẫn, khoảng PE khoảng trên dưới 10 lần.
Như vậy, sau một khoảng thời gian dài mua ròng khoảng hơn một tháng.
Trong cái tuần vừa qua, nhà đầu tư cá nhân cũng đã có dấu hiệu quay trở lại với thị trường chứng khoán.
Thì trên quan điểm của chúng tôi thì có thể đó là việc các nhà đầu tư cảm thấy thị trường này trở nên hấp dẫn hơn.
Cùng với đó là có chỉ báo đó là khối ngoại họ đặt niềm tin thị trường chứng khoán Việt Nam.
Thì cũng đã dẫn dắt dòng tiền nội, dòng tiền cá nhân quay trở lại thị trường chứng khoán Việt Nam.
Tuy nhiên, việc kỳ vọng chỉ trong vòng 6 tháng đến một năm mà dòng tiền có thể trở lại mạnh mẽ.
Như giai đoạn năm 2020, 2021 với 15 đến 20 nghìn tỷ đồng trên ngày là khó khả thi.
Chuyên gia chứng khoán cho rằng, để thu hút dòng tiền từ nhà đầu tư quay trở lại.
Lãi suất cần phải điều chỉnh ở mức thấp để giảm áp lực trả nợ.
Cũng như thu hút nhà đầu tư vào kênh đầu tư chứng khoán nhiều hơn.
Thay vì các tài sản đầu tư theo lãi suất cố định.
phải có một quen lớp phải có một quen lớp
Phải có một cái lớp nhà đầu tư mới người ta tham gia vào thị trường.
Cái thứ hai là cái môi trường lãi suất mình phải cần thay đổi và nó giảm đi. Thì.
Lúc đó cái dòng tiền từ những cái nhóm tiền gửi thì người ta mới dịch chuyển sang kênh đầu tư chứng khoán.
Thì lúc đó cái thanh khoản nó sẽ quay lại, chắc chắn nó sẽ quay lại cái vùng khoảng.
Khoảng trước tiên là khoảng 20.000, sau đó là 30.000 và 40.000 trong thời gian sắp tới.
Trong năm 2023, Fed cũng đã đưa ra tín hiệu đó là họ sẽ nâng lãi suất đến giữa năm 2024.
Và bắt đầu giữ nguyên lãi suất cho đến cuối năm 2023 và hạ lãi suất vào năm 2024.
Thì theo đó ngân hàng nhà nước chúng ta thì có thể sẽ bắt đầu đi theo Fed.
Thì cái việc mà lãi suất được giảm xuống, kênh tiền gửi có thể sẽ kém hấp dẫn hơn.
Có thể sẽ thứ nhất đó là sẽ khiến cho dòng tiền bắt đầu quay trở lại với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sau giai đoạn giải chấp chéo kết thúc, thì lượng tiền nhà đầu tư vay margin sẽ giảm đi.
Tương đương với lượng margin sẵn sàng cho vay tại công ty chứng khoán sẽ tăng lên.
Và một vòng quay margin mới lại bắt đầu.
Do đó, các doanh nghiệp cũng cần cải thiện khả năng quản lý tài chính và chú trọng hơn.
Vào việc công bố thông tin đầy đủ và kịp thời đến nhà đầu tư.
Qua đó tạo dựng được niềm tin từ phía nhà đầu tư, thanh khoản cũng sẽ tăng trở lại.
Phía góc độ doanh nghiệp thì để mà một cái công ty mà có cái giá trị nó tốt hơn và nó định giá cao hơn.
Thì cái sự công bố thông tin và đến với nhà đầu tư cũng như những cái cuộc họp với nhà đầu tư.
Những cái báo cáo thường xuyên định kỳ thì nó rất cần thiết cho những nhà đầu tư, thì giúp cho doanh nghiệp.
Và nó minh bạch hơn và cái sự công bằng trên thị trường tài chính nó sẽ tốt hơn.
Đấy, về góc độ nhà đầu tư.
Nhà đầu tư cũng cần tìm hiểu kỹ hơn về những cái doanh nghiệp.
Tránh những cái trường hợp mà gọi là tin đồn, những cái tín hiệu mà nghe từ những cái room này room kia.
Dòng tiền mới từ khối ngoại tiếp tục đóng vai trò mồi lửa tạo động lực kích hoạt.
Dòng tiền cá nhân tham gia tìm cơ hội ngắn hạn trên thị trường trong giai đoạn hiện tại.
Vốn đã mua ròng kỷ lục trong suốt tháng 11 với giá trị ròng 16.000 tỷ đồng.
Hai phiên đầu tháng 12, nhóm này tiếp tục mua ròng 3.200 tỷ đồng cổ phiếu Việt Nam.
Theo đó, thị trường chứng khoán Việt Nam đang cho thấy chuyển biến tích cực hơn trong giai đoạn cuối năm.
Nhờ tâm lý chung cải thiện rõ nét và động lực từ dòng tiền mới.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, vấn nạn sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Nhất là với các mặt hàng thiết yếu phục vụ người dân như lương thực, thực phẩm, sản phẩm tiêu dùng.
Để thu lợi bất chính, gây bất ổn xã hội ngày càng tăng cao.
Đáng nói là nhiều vụ việc không được chính quyền địa phương kịp thời.
Phát hiện công tác quản lý ở cấp cơ sở có dấu hiệu buông lỏng.
Kho hàng này nằm trên đường Liên ấp 12 thuộc xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài cửa thì treo biển thu mua các loại phế liệu giấy vụn.
Nhưng bên trong không có chút phế liệu cũng như giấy vụn nào, mà chỉ là những thùng dầu gội mỹ phẩm.
Theo người dân, chủ kho hàng rất hiếm khi mở cửa.
Nên người dân không hề biết bên trong có những gì, chính quyền địa phương cũng không nắm được.
Còn theo chủ kho hàng thì toàn bộ số hàng hóa là của một người khác. Xưa em bán hàng online trên mạng, xong rồi cái em quen rất nhiều người lắm ở trên mạng á, xong cái người ta giới thiệu, tôi nói mày về mày làm gia công đi.
Bán vậy là biết nào có ăn. Cái mà em không có vốn, làm công nhân mà đâu có vốn đâu. Cái này thôi tao đưa hết cho mày luôn. Rồi mày ra Kim Biên mày mua hóa chất mày đổ vô.

Cùng với dầu gội đầu và sữa tắm, tại các kho chứa, lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều các loại kem làm trắng da.
Thuốc giảm cân cùng nhiều loại mỹ phẩm chuyên dùng cho các thẩm mỹ viện được làm giả.
Ngoài 4 kho hàng trong khu dân cư này.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện ra nơi chuyên sản xuất những loại hàng giả này.
Với nhiều thùng hóa chất, máy móc để bơm, trộn, đóng gói sản phẩm.
Hóa chất làm sao em biết pha là như nào? Trời ơi, ngày xưa.
Em đi làm bon chen đó, cái em thấy người ta pha nước rửa chén.
Cái đi ra ngoài chợ Kim Biên em học, em kêu người ta bán hóa chất người ta chỉ.
Chỉ cái viện nghiên cứu này bớt miếng cái này biết miếng cái mua hương.
Các đối tượng thừa nhận toàn bộ số hàng trên chủ yếu làm theo đơn đặt hàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Mối tại các chợ và bán trên mạng xã hội Facebook, Zalo.
Đây là một cái vụ việc sản xuất hàng giả, giả mạo nhãn hiệu.
Có thể nói là về số lượng là chắc có lẽ lớn nhất từ trước.
Tới nay ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cái thủ đoạn thì cũng rất là tinh vi.
Đối tượng này thì liên tục thay đổi địa điểm.
Và khi sản xuất hoặc là nhập hàng, xuất hàng.
Thì chỉ mở cửa ra, xe vào, đóng cửa lại.
Kể cả trong quá trình sản xuất thì người ta cũng kéo cửa kính lại.
Ở trong cái không gian kín đó.
Nhiều vụ việc lực lượng cấp cơ sở không kịp thời phát hiện.
Thậm chí là có dấu hiệu bao che.
Tiếp tay cho hoạt động sản xuất hàng gian, hàng giả.
Bên cạnh đó, cơ chế quản lý còn lỏng lẻo.
Nhiệm vụ các đơn vị chồng chéo.
Trong khi đó, mức xử phạt cho các đối tượng kinh doanh hàng giả.
Hàng nhái còn nhẹ so với nguồn lợi thu được là rất cao.
Nên không đủ mạnh để răn đe, ngăn chặn các đối tượng.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.